Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã tổ chức phiên họp đánh giá kết quả tháng 3.
Và triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực.
Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Các đồng chí thành viên trong tổ công tác.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã nghe báo cáo tóm tắt do thư ký tổ công tác trình bày.
Tiếp đó, đại diện các bộ ngành cũng báo cáo các phần việc, nhiệm vụ đơn vị được giao.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành khẩn trương có văn bản.
Hướng dẫn 61 khó khăn vướng mắc và 19 kiến nghị đề xuất của thành phố Hà Nội.
Hoàn thành xong trước ngày 31 tháng 3.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên tổ công tác thuộc Bộ Tư pháp tiếp tục đôn đốc 13 bộ ngành còn lại.
Khẩn trương báo cáo kết quả rà soát, đề xuất các văn bản quy phạm pháp luật cần sửa đổi bổ sung.
Để chuyển đổi quy trình, phương thức thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công từ trực tiếp sang môi trường điện tử.
Đôn đốc 17 bộ ngành ra soát, bổ sung, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến đề án 06.
Đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023, hoàn thành việc rà soát trước ngày 31 tháng 3.
Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp với Bộ Công an, Văn phòng Chính phủ.
Tổng hợp đề xuất sửa đổi để có căn cứ pháp lý triển khai các nhiệm vụ của đề án 06. Các đồng chí thành viên tổ công tác đã sửa đổi 48 thông tư, các cái quyết định, văn bản pháp luật thuộc thẩm quyền có quy định về việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy, rồi xác nhận thông tin tại nơi cư trú thuộc trách nhiệm của đơn vị mình, công bố công khai các thủ tục hành chính có liên quan đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, giấy xác nhận thông tin tại nơi cư trú làm cơ sở cho các địa phương công bố công khai và.
Đối với hai thủ tục hành chính liên thông, đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên tổ công tác thuộc Văn phòng Chính phủ sớm ban hành quy trình.
Hoàn thiện báo cáo đánh giá kết quả triển khai thử nghiệm.
Làm cơ sở để sơ kết đánh giá kết quả trước khi triển khai nhân rộng trên toàn quốc. Đồng chí thành viên tổ công tác của Bộ Tư pháp cũng khẩn trương.
Chỉ đạo hoàn thành cái việc nâng cấp cổng thông tin đăng ký quản lý hộ tịch điện tử dùng chung, hoàn thiện chức năng cấp giấy khai sinh điện tử.
Trích lục khai tử điện tử để đồng bộ phần mềm dịch vụ liên thông.
Cái này cũng hoàn thành trong tháng 3 này.
Đối với những nhóm nhiệm vụ về hạ tầng đảm bảo an ninh an toàn.
bộ trưởng tô lâm cũng lưu ý các bộ ngành phải bám sát theo hướng dẫn số một nghìn năm trăm năm mươi hai ngày hai mươi sáu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai của bộ thông tin và truyền thông